Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ.
Ngày 23 tháng 5, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có các cuộc gặp với Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross.
Bộ trưởng Tài chính Steven Mnuchin, quyền Bộ trưởng Quốc phòng Patrick Shanahan.
Trao đổi với hạ nghị sĩ, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Eliot Engel và tiếp Phó Chủ tịch Tập đoàn AES Gustavo Pimenta.
Tại các cuộc gặp, hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác về quốc phòng, an ninh.
Tiếp tục thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư, tạo điều kiện và môi trường thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn, kinh doanh tại Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực năng lượng.